Đặt ra để đảm bảo về cái an toàn phòng chống dịch. Để có thể thực hiện chuyến bay, các hành khách phải đảm bảo tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Có giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, khai báo y tế trung thực.
Và cam kết thực hiện cách ly theo quy định.
Sau thời gian dài mắc kẹt tại Đà Nẵng, nhiều người vui mừng khi được trở về địa phương của mình.
Để tiếp tục công việc.
Chị làm ở trong thành phố Hồ Chí Minh á, nhưng mà chị về từ hồi tháng 6, cuối tháng đầu tháng 6.
Bị kẹt lại đến đây, đến bữa nay mới vô lại được.
Thì thời gian vừa rồi cơ quan cũng sắp xếp làm online được nên nó cũng tiện một phần.
Còn hôm nay là trở lại làm việc rồi, thành ra chị phải vô để bắt đầu đi làm lại.
Là nhu cầu công việc hiện nay là rất là nhiều nhưng mà mình phải chờ mãi tới.
Phải nói là hơn tháng rồi mới bắt đầu đi được.
Thì bắt đầu nghe thông tin từ ngày 10 là mở ra, nhưng mà thật ra rồi bây giờ mới là có vé.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch khi mở lại các đường bay nội địa.
Tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng, nhiều biện pháp đã được triển khai đồng bộ.
Chặt chẽ, đặc biệt là phối hợp với các cơ quan y.
Tế phân luồng người đến từ các địa phương có dịch, không có dịch để tổ chức cách ly theo quy định.
Điểm xét nghiệm test nhanh tại sân bay cũng được bố trí để tổ chức xét nghiệm cho hành khách.
Chưa có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ theo quy định.
Chúng tôi ưu tiên bố trí lực lượng nhân viên trực tiếp phục vụ khách như là nhân viên phục vụ.
Rồi nhân viên an ninh soi chiếu, kiểm thể thì là đã tiêm đầy đủ hai cái mũi vaccine theo quy định.
Đấy là một số biện pháp.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng đã triển khai là các biện pháp kỹ thuật để đảm bảo được cái hạ tầng và phương tiện xanh.
Bao gồm khử khuẩn, vệ sinh theo định kỳ, theo khuyến cáo của Bộ Y tế và quy trình xanh.
Và giãn cách các cái việc xếp hàng thủ tục, rồi tiếp tục lắp đặt các trang thiết bị.
Để giảm thiểu sự tiếp xúc trực tiếp giữa hành khách và nhân viên phục vụ.
Đảm bảo thông suốt quy trình phục vụ khách.
Thành phố Đà Nẵng đang nỗ lực tạo mọi điều kiện thuận lợi để phục vụ nhu cầu di chuyển của người dân.
Tuy nhiên, việc đảm bảo siết chặt công tác phòng chống dịch.
Thành phố cũng yêu cầu các địa phương quản lý chặt chẽ người về địa phương qua tất cả các kênh giao thông.
Sau nhiều lần câu móc với đối tượng ở Campuchia tổ chức đưa nhiều người xuất cảnh trái phép nhằm hưởng lợi.
Nguyễn Văn Quá chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang đã bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào sáng nay, Tòa án nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo 4 năm tù.
Về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, vào ngày 10 tháng 10 năm 2020, Quá được một đối tượng ở Campuchia điện thoại đặt vấn đề đưa 4 người xuất cảnh trái phép.
Từ Việt Nam sang Campuchia sẽ trả công 1,2 triệu đồng và Quá đã đồng ý.
Sau đó Quá cùng với anh ruột là Nguyễn Văn Phú đã tổ chức đưa bốn người này xuất cảnh.
Tuy nhiên, Phú đã bị lực lượng công an xã Khánh An bắt giữ.
Quá tẩu thoát.
Ngày 11 tháng 1 năm 2021, Quá điều khiển thuyền đến khu vực ấp An Khánh, xã Khánh An, huyện An Phú.
Để chuẩn bị đưa tiếp một người đàn ông xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Thì bị tổ công tác của công an huyện An Phú phát hiện bắt quả tang.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Phạm Hải Quân, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số 9 Phan Chu Trinh, tổ dân phố 3, phường Yết Kiêu, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Chu Hải Đăng, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại phường Đồng Mai, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Lê Anh Vũ, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại tổ 15, cụm 4, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.